Phóng viên truyền hình nhân dân cũng đã có cuộc trao đổi với lãnh đạo cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Hà Nội.
Xung quanh công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn sau vụ cháy tại 68 Trần Thái Tông xảy ra vào chiều qua.
Theo cơ quan chức năng, dù đã nhiều lần kiểm tra quán karaoke số 68 và lập biên bản yêu cầu không được kinh doanh.
Khi chưa có đủ các điều kiện như quy định, nhưng chủ cơ sở này vẫn không tuân thủ.
Theo đó, cơ sở này đưa vào hoạt động khi chưa có yêu cầu thẩm định về phòng cháy chữa cháy.
Chưa đủ điều kiện về an ninh trật tự cũng như chưa có giấy phép kinh doanh karaoke.
Thiếu những giấy tờ thủ tục như vậy, nhưng quán vẫn ngang nhiên hoạt động công khai mà không hề có sự ngăn chặn nào từ phía cơ quan chức năng.
Điểm chung trong các vụ cháy gây hậu quả nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng gần đây.
Đó là sau mỗi vụ việc mới lộ ra những yếu kém trong việc thực thi pháp luật.
Chỉ mới đây thôi, khi xảy ra cháy quán karaoke trên phố Nguyễn Khang, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Người ta đã nhắc nhiều đến công tác thanh.
Tra, kiểm tra, quản lý an toàn cháy nổ, phòng cháy chữa cháy tại các nhà hàng kinh doanh dịch vụ giải trí.
Thế nhưng vấn đề này chỉ nóng lên sau mỗi đám cháy, rồi sau đó lại nguội đi mà không có bất cứ một động thái nào để kiềm chế hỏa hoạn.
Hà Nội hiện nay có khoảng hơn 1 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke đang hoạt động.
Trong đó có khoảng 80% không bảo đảm các điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Dù nắm được con số cụ thể, biết được từng quán không bảo đảm phòng cháy chữa cháy.
Nhưng nhiều năm qua chưa hề có bất kỳ biện pháp nào để ngăn chặn.
Vụ cháy ở Hà Nội cũng là bài học về công tác quản lý về phòng cháy chữa cháy cho các đô thị lớn trên cả nước.
Nơi có nhiều tụ điểm kinh doanh dịch vụ giải trí như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng.